An toàn là một trong những yếu tố thu hút du khách quốc tế.
Theo báo cáo thường niên của Viện Kinh tế và Hòa bình vừa công bố.
Việt Nam xếp thứ 59 trong số 163 quốc gia và vùng lãnh thổ hòa bình nhất, thuộc mức cao trên thế giới.
Chỉ số Hòa bình toàn cầu 2016 do Viện Kinh tế và Hòa bình xếp hạng hàng năm đối với 163 quốc gia.
Dựa trên nhiều tiêu chí khác nhau như xung đột nội bộ.
Sự tham gia vào tình trạng bất ổn trên thế giới và tỷ lệ người dân sử dụng vũ khí hạng nhẹ.
Theo bảng xếp hạng này, Ireland là nước hòa bình nhất thế giới.
Kế đến là Đan Mạch, Áo, New Zealand và Bồ Đào Nha.
Trong bảng xếp hạng năm nay, Mỹ được xếp hạng 103 trong số 163 quốc gia hòa bình nhất thế giới.
Ngược lại, Syria được xếp hạng là quốc gia ít hòa bình nhất.
Trước đó, theo bảng xếp hạng chỉ số hòa bình toàn cầu 2016 được công bố tại Washington của Mỹ.
Việt Nam đứng thứ 39 trên 144 quốc gia.
Nếu xét riêng các nước khu vực Nam Á và Đông Nam Á, Việt Nam xếp thứ hai về chỉ số hòa bình sau Singapore.